Tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã diễn ra hội nghị giữa lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Và lãnh đạo 13 tỉnh thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Về liên kết hợp tác phát triển du lịch lần thứ hai năm 2020.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Và lãnh đạo chủ chốt 13 tỉnh thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long dự hội nghị.
Hội nghị nhằm phát huy vai trò liên kết giữa Thành phố Hồ Chí Minh.
Và 13 tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong kết nối giao thông, thương mại, văn hóa, đặc biệt là du lịch.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Việc liên kết phải tự chủ, tự chịu trách nhiệm, gắn nhà nước với doanh nghiệp du lịch.
Vì vậy, các địa phương cần bám sát chiến lược của quốc gia.
Dưới sự chỉ đạo chặt chẽ của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công tác đào tạo, đào tạo lại nguồn nhân lực làm công tác du lịch cần phải chú trọng hơn nữa.
Việc ký kết hợp tác lần này là góp phần thực hiện quan điểm, chủ trương của Đảng.
Đã có từ nhiều năm nay tại các địa phương.
Khu vực phải chủ động, tích cực hợp tác, liên kết tạo thành sức mạnh.
Đáp ứng yêu cầu thời kỳ hội nhập và phát triển.